Trong những năm gần đây, nhiều địa phương trên toàn quốc đã áp dụng mô hình hợp tác xã kiểu mới trong sản xuất nông nghiệp.
Đây là mô hình giúp người dân xóa đói giảm nghèo, một hình thức làm nông nghiệp hiện đại đã tạo ra làn gió mới, nâng cao đời sống cho người dân nơi đây.
Hợp tác xã nông nghiệp Tiên Sơn, bản Mai Tiên, xã Mường Bon, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La có gần 30 xã viên.
Thực hiện gieo trồng các loại rau an toàn trên diện tích khoảng 20 hectare cho sản lượng từ 300 đến 400 tấn một năm.
Hiện sản phẩm của hợp tác xã chủ yếu cung cấp cho các cửa hàng an toàn, các bếp ăn trên địa bàn tỉnh Sơn La.
hợp tác xã nông nghiệp tiên sơn bản mai tiên xã mường bon huyện mai sơn tỉnh sơn la có gần ba mươi xã viên
thực hiện gieo trồng các loại rau an toàn trên diện tích khoảng hai mươi ha cho sản phẩm từ ba trăm linh bốn trăm linh tấn một năm